Ở Haiti ngay khi các chuyến bay được nối lại. Cuba có hàng nghìn công dân sinh sống tại Haiti, một lữ đoàn khoảng 60 nhân viên y tế và một số lượng không xác định thương nhân thường xuyên qua lại giữa hai nước. Trong khi đó, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới Tedros Ghebreyesus cảnh báo dịch tả ở Haiti vốn đã lắng xuống từ cuối năm ngoái có thể bùng phát trở lại nếu tình trạng bất ổn tiếp diễn ở quốc gia Caribe này. Về tình hình dải Gaza, ngày 21 tháng 3 theo giờ New York, Mỹ yêu cầu Hội đồng Bảo an ủng hộ một bản nghị quyết do nước này bảo trợ.
Nhằm kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức tại Gaza và một thỏa thuận con tin giữa Israel và Hamas.
Nghị quyết mới này là kết quả của nhiều vòng tham vấn với các nước thành viên Hội đồng Bảo an.
Cho thấy một lập trường cứng rắn hơn của Washington đối với Tel Aviv.
Trong bản dự thảo này, Mỹ cho rằng một lệnh ngừng bắn ngay lập tức và bền vững.
Trong vòng khoảng 6 tuần sẽ giúp bảo vệ dân thường.
Và cho phép triển khai nhiều hoạt động hỗ trợ nhân đạo hơn tại dải Gaza. Dự thảo cũng lên án vụ tấn công của Hamas nhằm vào Israel ngày 7 tháng 10.
trong bản dự thảo này mỹ cho rằng một lệnh ngừng bắn ngay lập tức và bền vững
thông báo sẽ giữ nguyên lãi suất

Tiềm năng của AI trong việc thúc đẩy và hiện thực hóa 17 mục tiêu phát triển bền vững. Ngân hàng Trung ương Anh BOE thông báo sẽ giữ nguyên lãi suất ở mức 5,25%, mức cao nhất trong vòng 16 năm qua.
Qua đó xua tan đồn đoán về đợt cắt giảm.
Lần này trong bối cảnh lạm phát đã giảm.
Song vẫn ở mức cao.
BOE cho biết cơ quan này.
Cần duy trì chính sách tiền tệ thắt chặt.
Trong thời gian đủ dài nhằm mục đích.
Đưa lạm phát tại Anh về mức mục tiêu 2.
Một cách bền vững.
Lãi suất 5,25% là mức cao nhất.
Kể từ tháng 2 năm 2008.
Quyết định này của BOE.
Tương tự như động thái của Cục Dự trữ.
Liên bang Mỹ Fed đưa ra một ngày trước đó.
Trước đó, thống đốc BOE từng phát đi.
Tín hiệu về một đợt cắt giảm lãi suất vào cuối năm nay.
Khi mà áp lực lạm phát giảm mạnh hơn.
Trong tuyên bố cùng ngày, quan chức này nhấn mạnh.
Nền kinh tế Anh chưa đến ngưỡng.
Để có thể cắt giảm lãi suất.
Song mọi việc vẫn diễn ra theo đúng lộ trình.
Việc duy trì chính sách tiền tệ ổn định.
Ở Anh trong tuần này được cho là sẽ phù hợp.
Với cách tiếp cận của các ngân hàng trung ương lớn.
Như Fed và Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Bộ Tư pháp Mỹ ngày 21 tháng 3.
Đã khởi kiện tập đoàn Apple với cáo buộc.
Độc quyền thị trường điện thoại thông minh trong nước.
Đây là nỗ lực chống độc quyền đầu tiên.
Nhằm vào nhà sản xuất iPhone.
Của chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Bộ Tư pháp Mỹ cáo buộc Apple.
Đã sử dụng ưu thế của mình trên thị trường.
Để đặt ra những mức giá cao hơn cho người tiêu dùng.
Những nhà phát triển ứng dụng.
Những nhà sáng tạo nội dung.
các nghệ sĩ các nhà sáng tạo
Doanh nghiệp và người kinh doanh nhỏ.
Trả lời họp báo, Bộ trưởng Tư pháp Mỹ.
Merrick Garland cho biết.
Người tiêu dùng sẽ không cần phải trả nhiều tiền hơn.
Khi chính các công ty vi phạm luật chống độc quyền.
Nếu giới chức Mỹ không hành động.
Apple sẽ tiếp tục củng cố sự độc quyền của hãng này.
Trong thị trường smartphone của Mỹ.
Và ảnh hưởng đến lợi ích người tiêu dùng.
Với án kiện trên, Apple trở thành.
Đại gia công nghệ mới nhất.
Vượt án kiện từ cơ quan quản lý của Mỹ.
Bên cạnh những cái tên như Google, Meta và Amazon. Thưa quý vị, nhiều người dân Nam Phi trong thời gian gần đây luôn phải sống trong cảnh ngày ngày xếp hàng để lấy nước khi Johannesburg, thành phố lớn nhất Nam Phi, đối mặt với sự cố thiếu nước trầm trọng.
Câu chuyện tại Nam Phi trong phần cuối của bản tin.
An ninh thế giới sau đây là một ví dụ.
Cũng như tiếng chuông báo động về việc.
Thế giới cần nhanh chóng có hành động cụ thể.
Để bảo vệ sử dụng tài nguyên nước.
Một cách bền vững, tránh để cạn kiệt.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Nam Phi, một quốc gia vốn nổi tiếng với tình trạng thiếu.
Hàng tiếng đồng hồ, hiện đang tiếp tục đối mặt với tình trạng nghiêm trọng không kém, đó là nguồn nước có nguy cơ cạn kiệt. Hàng triệu dân ở các địa phương của Nam Phi.
Phải xếp hàng ngày này qua ngày khác.
Để chờ xe chở nước từ vùng trung tâm thành phố đến.
Hiện không có giải pháp nào thay thế cách thức trên.
Một chai nước 5 lít được bán với giá 1,3 đô la Mỹ.
Khá đắt đối với hầu hết người dân ở quốc gia.
Có hơn 32% dân số thất nghiệp này.
Cho đến nay, chúng tôi vẫn chưa nhận được báo cáo cụ thể cho biết.
Khi nào hệ thống cấp nước sẽ được phục hồi.
Và chừng nào chúng tôi và cộng đồng của chúng tôi.
Còn bị mắc kẹt trong tình trạng này.
Chúng tôi sẽ luôn phải yêu cầu cơ quan quản lý nước.
Cung cấp cho chúng tôi những thùng chứa nước.
Người dân Johannesburg và các vùng lân cận.
Từ lâu đã quen với việc thiếu nước.
Tuy nhiên, chưa khi nào tình trạng này lại xảy ra cùng một lúc.
Ở toàn bộ các khu vực như hiện giờ.
Đây là một khoảng thời gian rất thử thách đối với độ tuổi của tôi.
Khi tôi phải đến đây, mang theo những xô chứa 20 lít nước này.
Và điều đáng buồn là chúng tôi không biết khi nào nhà mình có nước trở lại.
Cuối tuần qua, đại diện cơ quan quản lý nước của tỉnh Gauteng.
Bao gồm Johannesburg và thủ đô Pretoria của Nam Phi.
Đã nói với các quan chức của cả hai thành phố rằng.
Việc không cắt giảm lượng nước tiêu thụ.
Có thể dẫn đến sự sụp đổ hoàn toàn của hệ thống nước.
Tuy nhiên, chưa có tuyên bố chính thức nào.
Về việc khắc phục tình trạng thiếu nước.
Giới chức chỉ đang kêu gọi người dân tiết kiệm lượng nước.
Mà họ có thể tìm thấy.
Theo như mong muốn của chúng tôi.
Mọi thứ liên quan đến nguồn nước.
Cần phải được bảo trì.
Và đảm bảo về nhân viên hỗ trợ.
Tuy nhiên, việc liên lạc bị mất nhiều thời gian.
Chúng tôi sẽ không phiền.
Nếu họ thông báo sớm với chúng tôi.
Về tình hình thiếu nước trong thời gian này.
Để chúng tôi có thể chủ động khắc phục.
Các nhà hoạt động môi trường và người dân cho biết.
Cuộc khủng hoảng nguồn nước này đã diễn ra trong nhiều năm.
Họ cho rằng nguyên nhân là do sự quản lý kém.
Của các quan chức.
Và việc không duy trì được cơ sở hạ tầng nước cũ kỹ.
Trong trường hợp không có bất kỳ sự liên lạc nào.
Tôi có thể nói rằng.
Đó là một sự thất bại trong khả năng quản lý.
Chúng tôi không hề được hướng dẫn chút nào.
Trong những ngày gần đây.
Ngay cả cư dân ở các vùng giàu có.
Và có nhiều bể chứa nước ở Johannesburg.
Cũng phải trông chờ vào sự xuất hiện.
Của các tàu chở nước của thành phố.
Điều này gây hoang mang cho không ít người dân.
Đáng lo ngại, các hồ chứa nước sẽ giảm xuống dưới 10% công suất.
Và sẽ cần phải tạm ngừng hoạt động.
Từ đó có thể dẫn đến tình trạng.
Nhiều tuần không có nước cung cấp cho các hộ gia đình.
Đúng vào thời điểm thời tiết nắng nóng.
Nhu cầu về nước tăng cao.
Nhiều người Nam Phi đang thắc mắc chuyện gì đã xảy ra.
Thực tế giám sát việc sử dụng nước.
Của các đô thị cho thấy.
Lượng nước của Johannesburg bị lãng phí.
Do các đường ống bị vỡ, rò rỉ.